Nhưng trên thực tế, nhiều khách hàng cho biết sẵn sàng bỏ tiền gấp đôi hoặc gấp 3 lần giá niêm yết.
Để được tiêm một mũi vaccine dịch vụ cho con mình.
Trong khi đó, giá của một số loại vaccine dịch vụ thì đã được điều chỉnh tăng từ 5 đến 10%.
Nhưng số lượng trẻ đến tiêm không hề giảm, thậm chí do nhu cầu quá lớn đã có nhiều điểm tiêm chủng dịch vụ.
Rơi vào tình trạng khan hiếm vaccine phải chờ đợi.
Tại sao chúng ta có một chương trình tiêm chủng mở rộng được áp dụng rộng rãi và miễn phí?
Mà người dân lại đổ xô đi tiêm vaccine dịch vụ như vậy.
Lý giải của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội, bảng niêm yết giá các loại vaccine dịch vụ đều tăng so với trước đây.
Vaccine 5 trong 1 đã hết từ hơn một tháng trở lại đây nhưng cũng tăng giá từ 630.000 đồng lên 710.000 đồng.
Và đến cuối năm, giá sẽ còn điều chỉnh theo tỷ giá và mức giá bán buôn.
Cái vaccine tiêm chủng dịch vụ là cái việc mà chúng ta, đấy là cái vaccine mà thực hiện theo cung cầu.
Cung cầu nghĩa là thế nào, là cái cơ quan người ta tiêm cái vaccine đó, cái đơn vị, cái điểm tiêm chủng tiêm vaccine đó.
Thì người ta mua vaccine về và người ta tiêm chủng và người ta thu tiền.
Và cái giá người ta phải có quy định của các cái cơ quan có thẩm quyền.
Việc mà quy định giá đó thì phải đảm bảo theo.
Những cái quy định về giá nó cũng như là vaccine, nó cũng như một số các cái mặt mặt hàng khác.
Nhiều phụ huynh cho rằng việc tăng giá vaccine dịch vụ sẽ ảnh hưởng đến kinh tế gia đình.
Đặc biệt là một số loại vaccine như vaccine thủy đậu, phế cầu, viêm phổi và bệnh dại.
Vẫn chưa có trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đây là những loại bệnh lây lan nhiều, để lại biến chứng và hậu quả khá nặng nề.
Tăng giá sẽ đồng nghĩa với việc nhiều trẻ em sẽ không có điều kiện tiếp cận với các loại vaccine dịch vụ này.
Nếu mà vaccine tăng cao quá thì các mẹ.
Một số mẹ có điều kiện thì không sao, nhưng mà với các mẹ mà không có điều kiện chẳng hạn thì sẽ đáng lo ngại đấy ạ.
Tăng giá thì mình đành phải chấp nhận thôi, bởi vì là đây là mình chọn tiêm dịch vụ mà.
Thì tăng giá thì mình cũng phải tiết kiệm một khoản khác để trả tiền tiêm cho con để đảm bảo an toàn thôi.
Theo ông Trần Đắc Phu, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng.
Hiện nay trong chương trình tiêm chủng mở rộng đã có 10 loại vaccine phòng 12 bệnh.
Để tiết kiệm chi phí, các bà mẹ nên đưa con đi tiêm.
Tại các trạm y tế xã phường trên toàn quốc.
Không phải rằng là vì rằng là khi mà vaccine dịch vụ không có thì cứ chờ cái vaccine dịch vụ để tiêm.
Và trẻ em nó bị mắc bệnh.
Mà tôi mới nói rằng là cái thành tựu trong nhiều năm qua là đấy vấn đề là chúng ta do tiêm chủng mở rộng.
Bởi vì vaccine dịch vụ nó mới có một vài năm nay mà vaccine dịch vụ nó rất thấp, số lượng rất thấp.
Và còn tất nhiên rằng là để tuyên truyền cho cái vấn đề này thì chúng tôi nghĩ rằng là.

Ngành y tế làm, nhưng tôi cho rằng đặc biệt các cơ quan truyền thông cũng rất quan trọng.
Có rất nhiều nguyên nhân tăng giá vaccine như chi phí bảo quản, phần hao hụt do hư hỏng, công tiêm, thuế, chi phí quản lý.
Nhiều chuyên gia y tế cũng cho rằng có một phần nguyên nhân do tâm lý các bà mẹ muốn đưa con đi tiêm vaccine dịch vụ.
Bởi họ không cảm thấy yên tâm với vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Như vậy, để có thể khuyến khích người dân đưa con em đi tiêm chủng trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Thì ngành y tế cần nâng cao chất lượng tiêm chủng cũng như công tác tuyên truyền giáo dục về tiêm chủng.